Một tụ điểm chứa mại dâm tại quán karaoke 838 thuộc thôn Lương Tràng, xã Liêm Tiết, thành phố Phủ Lý vừa bị công an thành phố Phủ Lý, tỉnh Hà Nam triệt phá.
Trước đó vào khoảng 22 h 30 phút ngày 31 tháng 3, Công an thành phố Phủ Lý tiến hành kiểm tra hành chính quán karaoke 838 thuộc thôn Lương Tràng, xã Liêm Tiết, thành phố Phủ Lý do Ngô Phú Tuấn.
Trú tại phường Trần Hưng Đạo, thành phố Phủ Lý làm chủ, phát hiện và bắt quả tang hai đôi nam nữ đang thực hiện hành vi mua bán dâm.
Bước đầu Tuấn khai nhận khi khách đến hát có nhu cầu mua dâm thì Tuấn thu của khách 700.000 đồng một lượt và ăn chia theo tỷ lệ.
Hiện cơ quan công an đang củng cố hồ sơ để xử lý các đối tượng theo quy định của pháp luật.